mình cảm thấy nó cũng phù hợp với lứa tuổi trẻ của bọn mình
Phim này rất thích hợp cho những người có quỹ thời gian eo hẹp. Họ xem phim với mục đích chính là giải trí. Mặt khác, phim cũng dễ dàng đến với người xem hơn thông qua việc chiếu lại trên các phương tiện khác ngoài truyền hình. Các mạng xã hội cũng là mảnh đất màu mỡ để phim sitcom phát triển. Những cái lúc mà mình rảnh rỗi thì mình lướt Facebook, mình có thể nhìn thấy luôn những cái dòng sitcom nó được quảng cáo ở trên đấy. Mình cảm giác nó rất là tiện, nó cũng chỉ ngắn vài phút thôi nhưng mà nó đôi khi có những cái thông điệp nó rất là cuộc sống ý nghĩa hàng ngày thôi, cũng rất là vui. Mình cảm thấy nó cũng phù hợp đối với lứa tuổi trẻ của bọn mình. Phim sitcom thì tôi cũng đã được xem khá nhiều rồi. Thì đây là một cái dòng phim.
Thực ra thì nó cũng không phải là mới nhưng mà cũng rất là thú vị và rất là hay, bởi vì là dòng phim này thì là cái thời lượng phim cũng ngắn.
Thành ra là nó rất là phù hợp với tôi, là với một người mà cũng khá bận rộn trong cái công việc ấy.
Và cũng là người phụ nữ mà đang phải chăm sóc hai con và các công việc nội trợ trong gia đình.
Cho nên là với cái thời lượng xem như thế thì nó rất là phù hợp với lại cái sinh hoạt của tôi hàng ngày.
Là một đạo diễn gạo cội của thể loại phim sitcom ở Việt Nam, đạo diễn Phạm Tuấn Quang từng sản xuất trên dưới 10 dự án phim sitcom.
Có những bộ sitcom kéo dài 8 năm với hơn 2.000 tập.
Anh chia sẻ về những yếu tố làm nên thành công của một bộ sitcom.
Cái ý tưởng, những cái idea mà biên tập, biên kịch người ta cần phải luôn luôn phải tìm tòi.
Luôn luôn phải để ý, học hỏi ở trên các trang mạng về xã hội rồi ngoài đời sống, cuộc sống bình thường.
Thậm chí là anh em bạn bè các thứ ngồi nói chuyện với nhau thôi, chỉ cần một câu nói đùa mà cả đám cười thì nó đã ra một cái tình huống ấy rồi.
Và mình nắm được cái ý đấy và mình phát triển ra những câu chuyện xung quanh.
Thực ra để mà thành công với một sản phẩm bất kỳ nào đấy thì cũng cái việc đầu tiên là kịch bản và diễn viên.
Hai cái yếu tố đấy không thể nào mà tách rời.
Kịch bản bạn có hay mà diễn viên dở thì nó cũng sẽ không thành công.
Nhưng ngược lại, kịch bản nó hơi đuối một chút xíu, nhưng diễn viên họ hay, họ đẩy được, họ sáng tạo trong cái diễn của họ thì nó sẽ thành công.
Ngoài những đặc điểm thuận lợi như ngắn gọn, hài hước, đời thường.
Sự hấp dẫn của thể loại phim này thể hiện ở chỗ, trước đây, đa số diễn viên đóng phim sitcom đều ít tên tuổi, thì hiện nay đã có nhiều nghệ sĩ nổi tiếng tham gia.
Mặt khác, dòng phim này cũng thu hút các diễn viên trẻ vì đây là cơ hội tốt để họ học hỏi và trau dồi kinh nghiệm cho tương lai.
Em cảm thấy là thích, thích được đóng phim, thích được đi diễn, với lại là em nhận ra là mình cũng có một chút khả năng.
Nên là cũng muốn tham gia để đi làm thêm, trau dồi thêm kinh nghiệm.
Khi mà em tham gia thì em cũng không có kinh nghiệm nhiều nên là phải học hỏi.
Rất là nhiều từ mọi người. Chương trình nào đó đến với mình hoặc là một dự án phim truyền hình dài tập nào đó.
Và chương trình sitcom thì nếu như mà có cơ hội để tham gia mà vai tốt thì chúng tôi đều sẵn sàng tham gia.
Và vẫn là được làm nghề, chỉ có điều là hai cái thể loại nó hơi khác nhau một chút thì mình sẽ làm, mình sẽ cống hiến theo kiểu khác một chút thôi.
Nhưng vẫn là được làm nghề, và với những người mà thực sự nghiêm túc với nghề thì cách làm việc nó cũng sẽ khác.
Tuy nhiên, đóng phim sitcom không hề đơn giản như nhiều người nghĩ vì thời gian ngắn, diễn viên diễn và thu tiếng trực tiếp.
Có thể biến hóa khi diễn nên tố chất, khả năng tung hứng của diễn viên không bị đóng khung mà thể hiện tự do.
Điều này vừa là thuận lợi nhưng cũng lại là thử thách với diễn viên vì không phải ai cũng có duyên với phim sitcom, dù đó có thể là người nhiều kinh nghiệm.
Với chương trình sitcom thì nó cho mình một cái nó thoải mái hơn một chút.
Tức là nó cũng dựa rất nhiều vào cái bản năng của người diễn viên nữa.
Vì làng sitcom thì nó là những cái câu chuyện ngắn, những cái tình huống ngắn thì mình sẽ phải sáng tạo nhiều hơn.
Tức là để cho nó đa dạng hơn về từng câu chuyện một.
Thế và nó cũng dựa vào cái khả năng ứng biến rất nhiều của diễn viên và tương tác với nhau.
Thì đôi khi chúng tôi làm sitcom thì chúng tôi được.
Cảm thấy nó hào hứng là bởi vì chúng tôi được sáng tác ngay tại hiện trường, chúng tôi được diễn với nhau nó như kiểu như là người tung có người hứng.
Nếu như mà ăn dơ với nhau diễn thì nó sẽ rất hấp dẫn.
Trong thời lượng ngắn, bối cảnh bị giới hạn nên làm sao để khán giả hiểu câu chuyện, đòi hỏi biên kịch đạo diễn phải có cách kể thông minh, không để phân cảnh dư thừa.
Do đó, về mặt kỹ thuật cần phải nhanh về tiết tấu, dùng ngôn ngữ điện ảnh nhiều hơn để kể chuyện.
Đây là một thách thức rất lớn với người làm nghề.
Vì thời lượng càng ngắn, cách thể hiện phải càng thật ấn tượng mới có thể thu hút khán giả. Cái nguồn kịch bản và những cái ý tưởng thực ra làm nhiều nó cũng sẽ bị nhàm đi. Nhưng mà cần thiết là phải luôn luôn phải thay đổi. Tôi phải tính ví dụ năm đầu tôi làm về vấn đề gì chẳng hạn thế, năm sau tôi làm vấn đề gì và năm.
Sau nữa tôi làm vấn đề gì, nếu nó đang chạy tốt thì trước đấy 2 năm là tôi đã phải nghĩ một cái format mới cho cái bộ phim mình đang làm.
Không thể nào thiếu được.
Chỉ có cái là mình không nghĩ và mình không muốn làm tiếp thôi. Đấy.
Chứ còn không thể thiếu được.
Vì cuộc sống này nó vẫn diễn ra hàng ngày.
Nó vẫn càng tiếp diễn thì nó vẫn còn càng rất là nhiều chuyện.
Tuy vậy, sự bùng nổ phim sitcom dường như đang làm cho chất lượng của dòng phim này hỗn loạn.
Nhiều khi đặc thù bối cảnh hẹp kèm theo sự nhạt nhòa của diễn viên và lời thoại ít chắt lọc.
Nhiều bộ phim trở nên kém hấp dẫn.
Nhiều nhà biên kịch, đạo diễn đều có chung nhận định.
Nếu có kịch bản tốt, phim sitcom sẽ là lựa chọn hay trong giai đoạn hiện nay.
Khán giả màn ảnh nhỏ vẫn chờ đợi những món ăn tinh thần hấp dẫn.
Đa sắc hơn cho nhu cầu giải trí của mình. Ngày 19 tháng 8 năm 1945, từ sáng sớm, cả Hà Nội rực rỡ cờ đỏ sao vàng, hàng vạn người.